Ngày 13 tháng 9, theo thông tin từ Bộ Công an cho biết, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung.
Đối với bị can Đỗ Mạnh Tuấn sinh năm 1979, Phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội nhận hối lộ, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc về tội đưa hối lộ đối với Hồ Trúc, sinh năm 1975.
Giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, tỉnh Hòa Bình.
Đối với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với 6 bị can khác.
Trong đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Ngọc Thuật.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 bị can còn lại.
Vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.